Và huyện Châu Thành tổ chức đánh giá cấp độ dịch ở các xã, phường trên địa bàn quản lý, thực hiện các biện pháp hành chính bổ sung hạn chế người dân ra khỏi nhà từ 19 giờ hôm trước đến 5 giờ sáng hôm sau.
Việc áp dụng các biện pháp hành chính kèm theo sẽ do Ủy ban nhân dân các cấp hướng dẫn cho người dân.
Áp dụng phù hợp theo thông báo ngày 28 tháng 10 của Ủy ban Nhân dân tỉnh Kiên Giang.